Tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức họp báo giới thiệu về việc xét.
Trao giải thưởng văn học nghệ thuật báo chí về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng 5 năm giai đoạn hai nghìn.
Của Bộ Quốc phòng, gọi tắt là Giải thưởng Văn học Nghệ thuật Báo chí Bộ Quốc phòng.
Đây là lần thứ 6 Bộ Quốc phòng tổ chức giải thưởng văn học nghệ thuật, báo chí Bộ Quốc phòng đối với các tác phẩm viết về lực lượng vũ trang.
Chiến tranh cách mạng. Nội dung chính là khắc họa hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong thời chiến cũng như thời bình đối với công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó, tôn vinh vẻ đẹp của người lính, truyền thống yêu nước vẻ vang anh hùng trong chiến đấu, cũng như thực hiện trách nhiệm quốc tế đối với việc bảo vệ đất nước trong thời bình.
Năm nay, cơ cấu giải thưởng sẽ có 196 giải với 8 loại hình báo chí, trong đó có 21 giải A, 38 giải B, 57 giải C, 80 giải khuyến khích.
Dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra tại.
Hai khu vực, phía Bắc cụ thể tại Hà Nội vào ngày 19 tháng 11 năm 2019 và khu vực phía Nam tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 6 tháng 12 năm 2019.